Vâng, thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Tạ Mạnh Cường.
Hiện nay thì cái bệnh cao huyết áp.
Đang một vấn đề đáng báo động trong xã hội.
Vậy đây cũng là một trong số những nguyên nhân.
Gây ra đột quỵ.
Vậy khi mà người bệnh đột ngột lên cơn cao huyết áp.
Thì nên có cách xử trí như thế nào?
Ngay trong lúc đấy, ngay trong lúc khẩn cấp đó.
Để có thể sau đó thì đưa đến cơ sở y tế.
Để có thể đạt được hiệu quả tốt nhất ạ?
Vâng, ý là.
Xử trí cơn tăng huyết áp phát ở những bệnh nhân đang uống thuốc điều trị, đúng không? đột ngột Đấy thì cái chuyện này là xảy ra.

xảy ra cũng khá thường gặp
Về.
Mùa lạnh.
về mùa lạnh
Khi mà buổi sáng sớm.
Chúng ta đi ra khỏi giường.
Thì gặp thời tiết lạnh.
Thì mạch nó thường co lại.
Và huyết áp nó tăng vọt lên.
Nếu mà bị lạnh thì đầu tiên là.
Chúng ta phải làm cho mình ấm lên đã.
Đấy là cái nguyên tắc đầu tiên.
Và cái thứ hai.
Mình uống thuốc rồi.
Ở đây chúng tôi đang nói là.
Trong trường hợp mình vẫn uống thuốc.
Huyết áp nó vẫn có thể cao.
Thì thông thường.
Thì chúng ta có thể uống thêm.
Một liều thuốc nữa. Đấy thì.
Bởi vì là thật ra là.
Thuốc khi chúng tôi cho.
Ghi đơn cho người bệnh.
Điều trị hàng ngày.
Thì thông thường là cũng chỉ dùng.
Liều trung bình hoặc liều thấp thôi.
Chúng ta có thể dùng thêm.
Một liều nữa.
Mà chờ đợi.
Những cái biện pháp tiếp theo.
Ví dụ như là gọi cấp cứu.
Thì chúng ta có thể dùng thêm.
Một liều thuốc.
Hàng ngày mà chúng ta đang có.
Đấy là cách mà.
Nếu mà họ đứng trên phương diện dùng thuốc.
Thì chúng tôi chỉ khuyên duy nhất.
Là dùng thêm một liều thuốc.
Chứ tôi không khuyến khích.
Và đặc biệt là không.
Không được, nếu như muốn nói.
Không muốn nói là không được.
Dùng những các biện pháp.
Ví dụ như là.
Nhỏ mấy giọt thuốc.
Dưới lưỡi, ví dụ như cái rất.
Là chúng ta rất hay làm.
Bởi vì là.
Nó gây tụt áp rất nguy hiểm.
Và thế giới bây giờ người ta.
Không cho phép như vậy nữa. Đấy.
Cái thứ hai nữa.
Bên cạnh đấy thì mình phải.
Tìm hiểu rất là rõ.
Những cái nguyên nhân tại sao cái huyết áp đấy.
Ngoài lạnh thì có một số cái mà.
Nó làm cho bệnh nhân có thể tăng huyết áp.
Một cách kịch phát như thế.
Đang điều trị.
Tức là bị lạnh.
Thứ hai là mất ngủ. Mất ngủ.
Thì thường là khi nếu như mà.
Lúc ấy thì huyết áp cao.
Thì chúng ta dùng một cái viên thuốc.
Mà gọi là an thần.
Mà Đông y có một cái viên rất hay.
Là cái viên Rotunda.
Chúng ta có thể sử dụng.
Huyết áp cũng có thể ổn định lại được.
Và cái thứ ba nữa là.
Có lẽ là có thể là một buổi tối hôm trước.
Chúng ta ăn tiệc tùng gì đấy.
Uống nhiều bia rượu, đặc biệt là dùng nhiều muối.
Rất dễ có những cái cơn tăng huyết áp kịch phát.
Thì thông thường nó là như vậy.
Có cách xử trí thì.
Còn cụ thể thì đúng như giáo Cảnh nói.
Có rất nhiều cách.
Nhưng mà trong phạm vi là y học gọi là cộng đồng.
Thì chúng tôi không thể trình bày được.
Bởi vì là có thể là sẽ dẫn đến lạm dụng thuốc.
Vâng, xin cảm ơn Phó Giáo sư Cường.
Vậy hiện nay thì có những cái phương pháp nào để đề phòng đột quỵ ạ?
Vâng, đề phòng đột quỵ đấy thì.
Chúng tôi đã trình bày một cách rất là tóm tắt.
Đầu tiên là chúng ta xác định.
Cái nguy cơ đột quỵ đối với chúng ta là như thế nào.
Chúng ta có phải là những người mắc bệnh tim.
Mắc phải hay bệnh tim bẩm sinh không.
Ví dụ như vậy.
Chúng ta là người mắc bệnh tim mắc phải, tức là ví dụ như là.
Hẹp hở van hai lá.
Ví dụ như vậy, hoặc là tim bẩm sinh.
Như là thông liên nhĩ.
Ví dụ như vậy.
Thì chúng ta có phải những đối tượng hay không?
Những đối tượng ấy thì phải dùng thuốc và theo dõi thường xuyên.
Của y tế và theo chỉ dẫn của bác sĩ.
Câu thứ hai là chúng ta có phải người tăng huyết áp hay không?
Chúng ta có phải người tiểu đường hay không?
Chúng ta có phải là người rối loạn lipid máu hay không.
Chúng ta có phải là người hút thuốc lá.
Uống rượu nhiều hay không.
Chúng ta có phải là người mà đang.
Giấu giếm dùng các thuốc.
Chất cấm hay không.
Nếu có những cái đấy thì chúng ta.
Một là chúng ta phải bỏ.
Cái gì bỏ được thì chúng ta phải tuyệt đối bỏ.
Cái gì mà phải điều trị thì chúng ta phải điều trị hết sức nghiêm túc.
Ví dụ như là tăng huyết áp.
Ví dụ như tiểu đường, ví dụ như là.
Rối loạn lipid máu.
Đấy là những cái đối tượng nguy cơ rất là cao.
Bị tai biến mạch não.
Vậy thì muốn phòng tai biến mạch não.
Thì phải chữa những cái bệnh lý nguy cơ đấy.
Còn một điểm nữa.
Chúng tôi cũng xin lưu ý.
Là có những người mà.
Không có những yếu tố nguy cơ.
Nhưng mà người ta lưu ý.
Là nếu tiền sử gia đình.
Có những người thân.
Bị tai biến mạch não.
Ở độ tuổi sớm.
Thì những người đấy thì cũng phải có cái sự tầm soát thường xuyên.